Nhường đất cho công trình thủy điện Đồng Nai 3.
Công trình Thủy điện Đồng Nai 3, chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Thủy điện 6 thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Kết hợp với chính quyền địa phương có trách nhiệm trong việc chi trả bồi thường, hỗ trợ tái định cư, tái định canh cho người dân.
Vậy nhưng, sau gần 20 năm công trình thủy điện Đồng Nai 3 đi vào hoạt động.
Cho đến ngày hôm nay, công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư, tái định canh vẫn còn hàng loạt vấn đề dang dở.
Người dân chưa nhận đất sản xuất, tiền bồi thường cũng chưa được hoàn thiện.
Tất cả đó đã khiến cho cuộc sống của bà con ngày càng chìm sâu trong đói nghèo, lạc hậu. Thì từ đó năm 2010 đến đây là 2009 tới 2020 thì cũng được chục năm. Dưới kia thì chỉ trồng lúa, lúa mới là trồng mì. Nó là tiền ở dưới kia thì.
Nào nói chung là dưới kia là tiền lúc nào cũng có vài vài chục triệu trong túi, nên là lên từ đó lên trên này thì tiền thì mua hết, là bây giờ chỉ hết, không có gì nữa.
Về đây này thì còn khổ hơn chứ, sao mà khác không? Không khác được đâu, trên này không có đất mà.
Việc giải quyết những tồn tại vướng mắc trong bồi thường, tái định cư định canh.
Thủy điện Đồng Nai 3 trước đây do Ban Quản lý Dự án Thủy điện 6, Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện.
Tuy nhiên, từ tháng 2 năm 2017, sau buổi ký kết biên bản bàn giao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông trực tiếp là Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long.
Là đơn vị tiếp tục giải quyết các tồn tại vướng mắc trong công tác bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư, định canh cho người dân liên quan đến dự án thủy điện Đồng Nai 3.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Vậy những tồn tại vướng mắc đó đến nay đã được Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông xử lý như thế nào?
Mời quý vị và các đồng chí tiếp tục theo dõi chương trình.
Khu tái định cư xã Đắc Lao mới, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Đây là những căn nhà do Ban Quản lý Dự án Thủy điện Đồng Nai 3 xây dựng cho người dân.
Khi họ chuyển về khu tái định cư.
Di rời lên đây, người dân không chỉ được cấp nhà tái định cư.
Mà mỗi hộ còn được cấp 1 hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Ban quản lý dự án thủy điện 6 đã khai hoang khu đất 650 hectare.
Và khu đất 206 hectare để bố trí đất tái định canh cho người dân.
Tuy nhiên về sau chỉ bàn giao được cho 254 hộ, mỗi hộ 1 hectare.
Hơn 200 hộ còn lại cho biết do đất quá xấu, không đủ điều kiện sản xuất nên họ không nhận đất.
Có những hộ thì nó vẫn bỏ hoang, nhưng mà hộ em cũng bỏ hoang, không làm được cái gì, chỉ có được 8 sào là làm được, nhưng mà 8 sào đó chỉ có trên đỉnh là trồng khoảng 4 sào là cả, nhiều dưới thì còn dốc thì không biết trồng cái gì nhưng mà.
Chỉ có biết là trồng keo thì thu được tí nào thì hay tí đó thôi.
Trồng cà cũng không lên mà trồng mì cũng không tốt.
Mà đất thì đất trắng mà ở dưới mưa nhiều vào thì nó sò hết đi.
Thời điểm năm 2010 di dân lên ấy, là bên chủ đầu tư.
Mình phối hợp với bên chủ đầu tư ở đó là cái khai hoang cái khu vực 650 là 650 hecta.
Nhưng mà sau khi được thẩm định của các ban ngành ấy, thì chỉ có 164 ha thôi là đủ điều kiện gọi là bố trí đất sản xuất.
Cho nên cái phần quỹ đất đó là xe hói thì nó đang còn thiếu.
Không thể canh tác trên đất dốc và cũng không có đất sản xuất.
Từ đó nhiều hộ đã bỏ khu tái định cư đi nơi khác làm ăn.
Trong số này có 42 hộ đã vào vùng lõi khu bảo tồn thiên nhiên Tà Đùng.
Dựng nhà ở, tìm đất tốt.
Để sản xuất nông nghiệp.
Không chỉ thế, người dân ở Đắk Lao vẫn còn nhiều thắc mắc trong việc chi trả tiền bồi thường cùng những khoản hỗ trợ.
Anh Giàng A Sỉ cho biết gia đình anh cũng như nhiều hộ dân khác bị trừ những khoản tiền mà chính họ cũng không biết tại sao.
Thì từ lúc vào dưới kia lên á, lúc mới bắt đầu di rời nó là lên trên này cho mỗi người một con bê.
Nó là đến giờ không có thấy.
Không có thấy, cái đó là cả xã bà con ai ai cũng biết là nói là lên trên này thì nhà nước.
Hỗ trợ cho một món họ một con bò bê để làm giống.
Nó là đến đây thì chưa ai được nhận.
Bây giờ chỉ được bò thì chỉ được bò bên mặt trận Tổ quốc cho những người hộ nghèo.
Chuyển vào đây thì người ta vẫn người ta xây nhà cho dân ở nhưng mà người ta vẫn phải trừ tiền ra.
Người ta trừ ra, người ta bảo là một căn nhà thế là một hộ bắt buộc phải trừ 120 triệu.
Người ta vẫn nói vậy, người ta cũng không nói rõ là trừ về phần nó là trừ về phần gì.
Người ta cũng không nói rõ cho dân biết.
Tiền hỗ trợ lương thực 3 năm là 120 triệu, chỉ nhận được 100 triệu.
Họ cứ nói để sau giải quyết dần, nhưng đến giờ họ không giải quyết gì hết, bỏ luôn.
Không phải nhà này đâu mà nhà khác cũng vậy.
Có nhà họ trừ 40-50 triệu rồi bảo từ từ giải quyết sau.
Theo quyết định của chủ đầu tư, mỗi hộ gia đình đủ điều kiện sẽ được cấp 1 hectare đất.
Xây dựng một căn nhà có diện tích 46 m hai với giá trị khoảng 115 triệu đồng.
Ngoài ra người dân không phải đóng thêm tiền gì.
Nói về việc người dân bị trừ những khoản tiền trên.
Phía Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long cho biết sẽ tiến hành kiểm tra và thông tin lại.
đề nghị cho ban ba số sáu họ giả soát rồi họ báo cáo lại
Vâng, cái thông tin này thì có lẽ rằng là chắc là để đề nghị cho ban 3 số 6 họ rà soát rồi họ báo cáo lại. Vì lý do là tôi được biết thì công tác bồi thường thì được phê duyệt theo quyết định.
Thì chả có lý do gì lại phải trừ lại tiền.
Thì những cái thông tin này có lẽ là chúng tôi sẽ phải thẩm tra lại quy định.
Hoặc là cái thông tin này xem nó có chính xác hay không hay nó ở cái nguyên nhân khác.
Cũng có thể là trừ qua trừ lại nhưng mà lại hiểu lầm.
Công trình thủy điện Đồng Nai 3 đã hoàn thành.
Nhưng khu tái định cư chưa hoàn thiện.
Hơn 800 tỷ đồng đã đổ xuống sườn núi Bát Úp, khu tái định cư xã Đắc Lao.
Nhưng hiện nay, người dân vẫn phải đối mặt với đói nghèo triền miên.
Nguyên nhân quan trọng nhất là do người dân thiếu tư liệu sản xuất.
Trách nhiệm đặt ra cho Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long.
Nhưng nói về phương hướng giải quyết vấn đề trên.
Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long hiện cũng đang rất lúng túng.
Cái khó ở đây là cái khó về mặt pháp lý.
Chứ còn về kinh tế, về tiền thì tôi cho rằng nó cũng chưa phải là vướng mắc.
Và vướng mắc nhất là cái khó pháp lý, căn cứ pháp lý để làm. Những.
Rất nhiều tồn tại, bây giờ tìm đâu ra đất để bố trí tái định canh.
Rồi lập phương án giải tỏa là nguyên tắc chúng ta giải tỏa.
Một khu 270 hectare thì những cái hộ giải tỏa đó họ lại phải tái định canh.
Đấy cứ thành thành.
Chúng tôi sẽ có những phương án, cái khó là khó thực hiện.
Thì năm 2011 11 đó là huyện cũng tiếp tục đề nghị bên chủ đầu tư là phải thu hồi tiếp.
Khoảng diện tích khoảng 300 hectare thì mới đủ quỹ đất để thực hiện.
Đó. Thế nên từ năm 2012 thì đơn vị chủ đầu tư là bên Ban 6 cũng thuê một đơn vị tư vấn khảo sát.
Để khoanh vẽ các vị trí là huyện đã khảo sát rồi.
Đã bố trí chọn 3, 4 vị trí là khoảng 300 hectare ở khu vực liền kề các cái khu đã thu hồi đấy.
Nhưng mà từ cái diện khai triển khai lấy ý kiến rồi cái bên chủ đầu tư.
Nó bỏ cái công khai phá mà làm đầu tư bài bản như vậy thì chi phí nó cao quá.
Cho nên đang xin ý kiến của tập đoàn Thủ tướng là có nên tiếp tục lấy và thu hồi tiếp chưa cho dân.
Hay là phương án trả bằng tiền.
Đó, thì từ đó ra cái câu chuyện đấy nó chưa ngã ngũ, cho nên là huyện đã làm hết cái nhiệm vụ như vậy.
Như vậy, cũng chưa có hướng đi nào cụ thể, quyết liệt cho tương lai của hơn 500 hộ dân là đồng bào dân tộc thiểu số ở Đắk Lao.
Người dân phải sống khổ mười mấy năm qua.
Trách nhiệm trước hết thuộc về Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long.
Vì đã được Thủ tướng giao chỉ đạo và giao trách nhiệm giải quyết nhưng không thực hiện được.
Chủ đầu tư dự án Thủy điện Đồng Nai 3 cũng phải có trách nhiệm trong vụ việc này.
Vì đã không thực hiện đúng các cam kết với người dân.
Lúc này cần sự vào cuộc quyết liệt của Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Và thiện chí của Tập đoàn Điện lực Việt Nam thì mới có thể mở được lối thoát cho sự bế tắc này.